Một nghiên cứu được thực hiện bởi một nhóm các nhà nghiên cứu Cambridge đã tiết lộ rằng.
Một số người có một mã di truyền độc đáo giúp họ duy trì trọng lượng cơ thể trong suốt cuộc đời của họ.
Mặc dù nghiên cứu trước đây đã làm sáng tỏ ảnh hưởng di truyền đối với bệnh béo phì.
Nhưng thay vào đó, nghiên cứu gần đây lại tập trung vào tình trạng gầy.
Nhóm nghiên cứu đã so sánh DNA của khoảng 14.000 người và tách thành các nhóm cân nặng khác nhau.
Để tìm ra các gen có thể ảnh hưởng đến cân nặng của một người.
Một vị giáo sư tại Viện Khoa học Chuyển hóa Wellcome MRC tại Đại học Cambridge.
Đã dẫn đầu cuộc nghiên cứu hỗ trợ bởi Hội đồng Nghiên cứu châu Âu và Wellcome.
Mục tiêu của nghiên cứu là kiểm tra cách thức và lý do tại sao một số người dễ dàng có thân hình mảnh mai hơn những người khác.
Các nghiên cứu trước đây đã chỉ ra các gen bị lỗi là nguyên nhân gây ra tình trạng béo phì nghiêm trọng.
Thường xảy ra từ khi còn trẻ.
Tuy nhiên, nghiên cứu cụ thể này đã gợi ý rằng sự kết hợp của các gen gầy, hay nói đúng hơn là sự vắng mặt của các gen liên quan đến béo phì.
Có thể giúp một người sở hữu thân hình mảnh mai hơn những người khác.
Giáo sư và nhóm của ông phối hợp với tiến sĩ của Wellcome đã thu nhập và so sánh DNA của khoảng 14.000 người tham gia.
Trong đó có 1.622 người là những người gầy, 1.985 tình nguyện viên được xếp vào thể loại béo phì nghiêm trọng.
Và 10.433 người còn lại có cân nặng bình thường.
DNA của con người được tạo thành từ một chuỗi các phân tử được gọi là cặp bazơ. Các chữ cái A, C, G và T đại diện cho các cặp cơ sở và các chuỗi của chúng.
Tạo nên vùng di chuyển liên quan trực tiếp đến cân nặng.
Các gen của chúng ta quy định cách cơ thể chúng ta hoạt động và các biến thể, chẳng hạn như các đặc điểm như màu mắt, màu tóc và tất nhiên cân nặng.
Nhóm nghiên cứu trước đó đã tìm ra một số biến thể di chuyển có liên quan đến bệnh béo phì.
Tuy nhiên, nghiên cứu gần đây đã phát hiện ra các vùng di truyền mới có thể là nguyên nhân dẫn đến tình trạng gầy khỏe mạnh.
Bốn khu vực mới vừa được phát hiện trên gen di chuyển của con người có tác động trực tiếp tới cân nặng của trẻ sơ sinh.
Cung cấp bằng chứng về cân nặng khi sinh có liên quan đến sức khỏe lúc trưởng thành.
Khi nghiên cứu và so sánh DNA của những người tham gia, giáo sư này và nhóm của ông đã tìm thấy một số biến thể di truyền trước đây đã được xác định là gây ra bệnh béo phì.
Tuy nhiên, nghiên cứu gần đây đã tiết lộ các vùng di truyền mới.
Một số trong số đó được cho là nguyên nhân gây ra bệnh béo phì nghiêm trọng, trong khi những vùng khác được cho là có vai trò gây ra tình trạng gầy khỏe mạnh.
Để tìm hiểu xem các gen này có ảnh hưởng đến cân nặng của một người như thế nào.
Các nhà nghiên cứu đã tính đến tất cả các biến thể của di truyền khác nhau và đưa đến điểm số rủi ro di truyền.
Như họ đã nghi ngờ, những người béo phì có điểm số nguy cơ di chuyển cao hơn, khiến họ có nhiều khả năng bị thừa cân hơn những người có cân nặng bình thường.
Mặt khác, những người gầy có điểm số rủi ro di chuyển thấp hơn đáng kể.
Họ cũng thiếu các biến thể di truyền được biết là nguyên nhân gây ra bệnh béo phì.
Do đó, nghiên cứu đã chỉ ra rằng những người luôn gầy dù họ có ăn uống như thế nào đi nữa cũng có một số gen quy định cân nặng của họ.
Kết quả nghiên cứu giúp xác nhận có 3 khu vực đã được xác định trước và 4 khu vực mới được phát hiện nằm trên gen di truyền có liên quan đến trực tiếp cân nặng.
Một trong những khu vực di truyền mới cũng liên quan đến huyết áp ở tuổi trưởng thành.
Cung cấp manh mối giữa cân nặng khi sinh và huyết áp.
Hai khu vực khác quyết định chiều cao khi trưởng thành, cho thấy sự góp mặt của gen tăng trưởng rất sớm kể từ khi phôi thai được hình thành và phát triển.
Mặc dù gen có thể xác định cân nặng của một người, nhưng điều đó không có nghĩa là người ta nên từ bỏ một chế độ ăn uống lành mạnh.
Phân tích hơn 20.000 gen từ những mẫu mô mỡ của hơn 800 phụ nữ ở Anh và của hơn 600 người khác đến từ Iceland.
Các nhà khoa học đã phát hiện thấy gen KLF14 có vai trò quan trọng trong việc làm tăng nguy cơ mắc bệnh đái tháo đường và.
Bệnh béo phì. Tiến sĩ Tal Spector, người đứng đầu cuộc nghiên cứu cho biết, đây là nghiên cứu có quy mô đầu tiên cho thấy sự ảnh hưởng của gen tới quá trình trao đổi chất trong cơ thể.
Cụ thể là nguy cơ mắc bệnh đái tháo đường và bệnh béo phì.
Hiện khoảng 1 trên 10 người trưởng thành trên thế giới mắc bệnh béo phì, con số này gấp đôi so với những năm 1980.
Tại Mỹ, bệnh liên quan tới béo phì đã chiếm gần 10% ngân sách dành cho y tế của quốc gia này.
Còn ở Anh, 62% người trưởng thành mắc bệnh béo phì.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa đặt tên cho biến chủng SARS-CoV-2 xuất hiện ở Botswana, Nam Phi.
Đây là biến chủng được coi là rất nguy hiểm vì khả năng lây lan có thể hơn 5 lần Delta.
Trước đó, biến chủng Delta đã khiến hàng loạt quốc gia quay trở lại với ác mộng COVID-19 sau khi tưởng như đã kiểm soát được dịch bệnh.
Trong vô số các đột biến mới, Omicron có 3 đột biến cũ của biến chủng Nam Phi, biến chủng.
Nam Phi rất đề kháng với kháng thể trung.

biến chủng nam phi rất đề kháng với kháng thể trùng họa
Được WHO xác nhận, chính phủ hàng loạt quốc gia từ châu Âu tới châu Á đã siết chặt biện pháp phòng chống dịch.
Đóng cửa biên giới với người đến từ các nước miền Nam châu Phi.
Nước Mỹ cũng ngay lập tức ban lệnh cấm nhập cảnh với những người đến từ Nam Phi.
Ngày 25 tháng 11, Pháp cũng khởi động chiến dịch tiêm mũi vaccine bổ sung cho tất cả những người trưởng thành.
Đồng thời, cơ quan y tế EU phê chuẩn mũi tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em nhóm tuổi từ 5 đến 11.
Các biến chủng nguy hiểm như Beta hay Omicron đều xuất hiện tại Nam Phi.
Nơi những quốc gia có tỷ lệ mắc HIV cao nhất.
Suy giảm miễn dịch là môi trường thuận lợi cho virus sinh sôi, phát triển và tạo biến thể.
Tuy nhiên, số lượng đột biến khổng lồ trong một biến thể như Omicron là điều khiến các nhà khoa học lo lắng.
Vì có sự xuất hiện biến thể ở nhiều quốc gia khác nhau.
Các nước lớn nên tiếp tục chia sẻ vaccine cho nước khác để khống chế đại dịch toàn cầu này.
Các loại vaccine hiện.
Tại kể cả Pfizer và Moderna vẫn có thể kìm hãm biến thể Delta, đặc biệt giảm tỷ lệ tử vong.
Tuy nhiên, nguy cơ lớn hiệu quả của vaccine với biến chủng Omicron sẽ bị giảm nhiều lần.
Bởi các đột biến tại vị trí protein gai, đặc biệt là vùng RBD quá nhiều.
Chúng là vị trí vaccine được thiết kế ban đầu hướng tới.
Các công ty sản xuất vaccine sẽ cố gắng thiết kế nhiều phiên bản khác để chống lại Omicron.
Tuy nhiên, chúng ta cần 6 đến 9 tháng nữa mới có kết quả.
Việc chúng ta có thể làm ngay bây giờ là tiêm vaccine đầy đủ, giữ sức khỏe thật tốt, tuân thủ 5K.
Đặc biệt, bài học từ việc xuất hiện biến thể mới do virus đi qua người bị suy giảm miễn dịch đã thể hiện rất rõ mức độ nguy hiểm.
Vì vậy, chúng ta cần bảo vệ người cao tuổi, bị bệnh nền và suy giảm miễn dịch tốt hơn.
Đây cũng là bảo vệ cho xã hội nói chung. Cách đơn giản nhất là hãy ưu tiên vaccine cho các trường hợp trên.
Nhiều người vẫn lo lắng không biết khi đi chợ hoặc mua hàng ở siêu thị.
Có bị lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thực phẩm hay không.
Bạn đọc tham khảo bài viết của bác sĩ Trần Bá Thoại để biết thêm các thông tin cần thiết.
Sars cov hai lây lan thế nào?
Đường lây truyền chính của SARS-CoV-2 là hô hấp qua các giọt bắn từ người nhiễm bệnh khi họ hắt hơi, ho, nói, cười.
Tuy nhiên, SARS-CoV-2 cũng có lây truyền qua tiếp xúc, với điều kiện virus phải đến được mũi, mắt, miệng là nơi có các thụ thể để bám vào.
Dù không loại trừ khả năng lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thức ăn hoặc đồ vật tiếp xúc.
Nhưng hiện tại không có bằng chứng nào về việc con người bị nhiễm virus qua sử dụng thực phẩm bị ô nhiễm.
Cũng như qua tiếp xúc với các đồ vật hoặc bề mặt có virus.
SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào ký chủ ra sao?
Muốn xâm nhập vào tế bào ký chủ, SARS-CoV-2 phải dùng các protein gai S bám vào hai thụ thể ở màng tế bào là ACE2 và TMPRSS.
Hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 này nằm rải rác nhiều nơi trên cơ thể con người.
Như mũi, mắt, miệng.
Tim, bàng quang, tuyến tụy, thận và não, nhưng chủ yếu tập trung ở niêm mạc mũi, kết mạc mắt và niêm mạc miệng.
Vì hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 của SARS-CoV-2 phân bố rất nhiều ở các tế bào niêm mạc mũi.
Nên các nhà khoa học cho rằng SARS-CoV-2 chủ yếu sử dụng mũi làm cổng vào.
SARS-CoV-2 tồn tại bao nhiêu lâu trên đồ vật, thức ăn?
Sự tồn tại của SARS-CoV-2 trong môi trường phụ thuộc vào một số yếu tố.
Như nhiệt độ, độ ẩm không khí, pH bề mặt.
SARS-CoV-2 không ổn định trên bề mặt khô, nó ngừng hoạt động từ vài giờ đến vài ngày.
Các thử nghiệm ở Hoa Kỳ cho thấy SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm đến 3 giờ dưới dạng khí dung.
Lên đến 4 giờ trên tấm đồng, 24 giờ trên bìa cứng và 2 đến 3 ngày trên thép không gỉ và nhựa.
Một nghiên cứu của Úc cho thấy SARS-CoV-2 có thể tồn tại đến 28 ngày ở 20 độ C.
Trên bề mặt khác nhau như thủy tinh, thép không gỉ và giấy.
Dữ liệu từ một nghiên cứu đã được công bố khác chỉ ra rằng SARS-CoV-2 vẫn có thể lây nhiễm.
Trên bề mặt kim loại trong vài ngày, ngay cả nhiệt độ cao hơn 30 độ C.
Tuy nhiên, làm khô bề mặt trong vòng 1 giờ dẫn đến giảm đáng kể khả năng lây nhiễm giảm 100 lần.
Trong một bài báo chưa qua quy trình đánh giá khoa học, nhóm nhà nghiên cứu mô tả rằng.
Trong các thử nghiệm phòng thí nghiệm với nồng độ virus cao, SARS-CoV-2 vẫn có thể lây nhiễm.
Trên cá, gà và thịt lợn sau 3 tuần bảo quản ở.
C, âm 20 độ C và âm 80 độ C. SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua nông sản vì hai lý do sau.
Thứ nhất, nông dân có PCR âm tính mới được cho phép ra đồng.
Dù PCR âm tính, nhưng những người này cũng phải mang khẩu trang, áo choàng để phòng ngừa khả năng.
Họ đang giai đoạn ủ bệnh, có mầm virus nhưng PCR còn âm tính.
Thứ hai, nếu nông dân có mở hoặc mang khẩu trang không đúng cách.
Thì lượng SARS-CoV-2 nếu có cũng không nhiều và không tồn tại.
Lâu trên nông sản. SARS-CoV-2 rất khó lây lan qua thực phẩm.
Trong hướng dẫn cho người tiêu dùng, WHO, CDC, FDA đều nêu rõ rằng.
Không có bằng chứng nào cho thấy con người bị mắc COVID-19 từ thực phẩm.
Các cơ quan này chỉ khuyến cáo mọi người rửa tay trước khi ăn.
Và các cơ sở kinh doanh thực phẩm cần bảo đảm các biện pháp vệ sinh.
USDA và FDA khẳng định sau khi xem xét hơn 100 triệu trường hợp mắc covid mười chín.
Không thấy có bằng chứng dịch tễ học nào cho thấy thực phẩm hoặc bao bì thực phẩm.
Là nguồn lây nhiễm virus SARS-CoV sang người.
Từ tháng 9 năm 2020, Ủy ban Quốc tế và Thông số Kỹ thuật Vi sinh vật.
Đối với thực phẩm cũng đã kết luận, dù có hàng tỷ gói thực phẩm đã được tiếp xúc.
Kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát, nhưng không có bằng chứng cho thấy.
Thực phẩm, bao bì thực phẩm là nguồn lây nhiễm virus.
Như vậy, lý thuyết cũng như thực tế đã cho thấy SARS-CoV-2 rất khó lây lan qua thực phẩm.
Kể cả thực phẩm bị nhiễm virus này.
Theo bác sĩ Trần Bá Thoại.
SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua thực phẩm và vật tiếp xúc.
Tuy nhiên, để an toàn, người tiêu dùng nên tự bảo vệ mình tránh lây truyền.
Của virus qua bề mặt và thực phẩm bằng cách tuân thủ các quy tắc vệ sinh chung.
Thứ nhất, rửa tay thường xuyên và để tay xa mặt.
Thứ hai, rửa tay kỹ sau khi tiếp xúc với thực phẩm và bao bì.
Thứ ba, rửa sạch, đun sôi, hâm nóng thức ăn khi.